Tàu SR 413 của Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3 đã đưa 11 người trên tàu Đại Hải Phát 17 bị gặp nạn vào thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vào bờ an toàn.
Trước đó ngày 20 tháng 11, nhận được tin báo yêu cầu cứu nạn khẩn cấp của thuyền trưởng tàu Đại Hải Phát 17.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Cục Hàng hải Việt Nam, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã nhanh chóng điều động tàu chuyên dụng SR 413 đang thường trực tại thành phố Vũng Tàu đi cứu nạn khẩn cấp.
Đồng thời giữ liên lạc với tàu, chấn an tinh thần cho các thuyền viên, yêu cầu toàn bộ thuyền viên mặc áo phao.
Chuẩn bị các trang thiết bị cứu sinh cho tình huống xấu nhất. Cho mình thay mặt tàu Đại Hải Phát 17 cùng 10 anh em thuyền viên sau mình xin chân thành cảm ơn tất cả các, từ thuyền trưởng đến thuyền viên tàu sát 413 này. Các anh rất nhiệt tình và rất cố gắng trong cái lúc mà anh em thuyền viên đang cần cấp cứu khẩn trương.
Tàu Đại Hải Phát 17 vận chuyển hơn 4.200 tấn than, đang hành trình từ cảng tổng hợp khu công nghiệp Ông Kéo, Đồng Nai.
Đến cảng nhà máy nhiệt điện Duyên Hải Trà Vinh để trả hàng.
Khi cách mũi Vũng Tàu khoảng 43 hải lý về phía nam tây nam thì tàu bị mắc cạn.